Ban biên tập chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Kính mời quý vị khán giả cùng chú ý đón xem. Quý vị đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ ban biên tập chương trình Toàn cảnh Covid hôm nay sẽ cập nhật những thông tin chính sau đây.
Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trước ngày 15 tháng 9.
Chủ tịch UBND thành phố chỉ đạo gấp rút tăng cường các điểm tiêm, lực lượng y tế để hoàn thành mục tiêu trên.
Hà Nội sẽ xét nghiệm trên diện rộng thần tốc 100% người dân trên toàn bộ địa bàn thành phố để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Và hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Ghi nhận trường hợp một người đàn ông 53 tuổi từng mắc COVID-19 vào tháng 11 năm 2020 khi còn ở Nga, nay lại tái phát hiện dương tính SARS-CoV-2.
Liên quan đến việc cán bộ phường tổ chức tiêm vaccine thu tiền trái phép, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Mạnh Thảo.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn ngụ quận sáu

cảnh sát điều tra công an quận sáu đã khởi tố vụ án khởi tố bị can đối với trương mạnh thảo sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn ngụ quận sáu
Quảng Nam ghi nhận thêm 9 người mắc COVID-19 tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Quảng Nam. Đáng chú ý là tất cả các trường hợp trên đều chưa xác định được nguồn lây.
Thông tin tại phiên họp thường kỳ Chính phủ tháng 8, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết, trong tháng 9, dự kiến sẽ có hơn 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
bộ trưởng bộ y tế nguyễn thành lâm cho biết trong tháng chín dự kiến sẽ có hơn hai mươi triệu liều vụ
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, theo yêu cầu của Bộ Y tế, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trước ngày 15 tháng 9.
Chủ tịch UBND tp chỉ đạo gấp rút tăng cường các điểm tiêm, lực lượng y tế để hoàn thành mục tiêu trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công điện về việc tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu trước ngày 15 tháng 9, Hà Nội nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 để thành phố và nhóm kiểm soát tốt dịch bệnh theo tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của Bộ Y tế.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, thành phố sẽ hoàn thành tiêm chủng mũi 1 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn trước ngày 15 tháng 9.
Trên cơ sở số vaccine được phân giao của Bộ Y tế, tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian theo quy định.
Đặc biệt ưu tiên và lưu ý cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi, các trường hợp có bệnh lý nền, phụ nữ mang thai và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng.
Căn cứ vào số đối tượng xét nghiệm, tiêm vaccine trên địa bàn, Chủ tịch thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường tối đa các điểm lấy mẫu, điểm tiêm và lực lượng lấy mẫu, tăng cường tiêm ngoài giờ vào buổi tối để đảm bảo hoàn thành tiến độ của thành phố.
Hà Nội tổ chức nhiều điểm tiêm, đưa các điểm tiêm đến gần người dân nhất có thể như tại phường, xã, tổ dân phố, thôn, khu phố.
Các đơn vị cũng không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm chủng, giảm bớt thủ tục hành chính, phát huy năng lực tối đa của các điểm tiêm chủng, ưu tiên tiêm tại chỗ, tiêm cuốn chiếu, tiêm dứt điểm cho từng khu vực theo đơn vị hành chính. Lãnh đạo.
hà nội tổ chức nhiều điểm tiêm đưa các điểm tiêm đến gần người dân nhất có thể như tại phường xã tổ dân phố thôn khu phố tiêm chủng tiêm dứt điểm cho từng khu vực theo đơn vị hành chính
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu huy động tối đa nhân lực ngành y tế trên địa bàn thành phố, bao gồm cả các bệnh viện trực thuộc các bộ ngành, bệnh viện tuyến trung ương, các cơ sở y tế trong và ngoài công lập đóng trên địa bàn thành phố. Hà Nội sẽ xét nghiệm diện rộng thần tốc 100% người dân trên toàn bộ địa bàn thành phố để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng và hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Hà Nội sẽ phân loại các vùng theo mức độ nguy cơ và có biện pháp phù hợp với từng vùng để bảo vệ vững chắc vùng xanh, xanh hóa vùng vàng, thu hẹp vùng đỏ.
Xét nghiệm diện rộng thần tốc 100% người dân trên toàn bộ địa bàn thành phố để bóc tách các trường hợp F0 ra khỏi cộng đồng. Hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng COVID-19 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Theo nghị quyết 21 NQCP ngày 26 tháng 2 năm 2021 và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 9 trên cơ sở số vaccine được phân giao của Bộ Y tế.
Căn cứ vào số đối tượng xét nghiệm, tiêm vaccine trên địa bàn, tăng cường tối đa các điểm lấy mẫu, điểm tiêm và lực lượng lấy mẫu, tăng cường tiêm ngoài giờ.
Vào buổi tối để đảm bảo hoàn thành tiến độ của thành phố, khởi động ngay việc phục hồi và thúc đẩy kinh tế tại các vùng xanh, vùng vàng và tiến tới trên toàn địa bàn thành phố từ ngày 15 tháng 9.
Về xét nghiệm, Hà Nội huy động các lực lượng xét nghiệm thần tốc, quét nhiều vòng để giúp bóc tách rất nhanh các ca F0 ra khỏi cộng đồng.
Từng bước thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh trong khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 9, xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên toàn địa bàn thành phố.
Theo nguyên tắc, tại khu vực phong tỏa, khu vực cách ly, khu vực nguy cơ rất cao sẽ lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại các khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Hướng dẫn người dân tự lấy mẫu, có sự giám sát của nhân viên y tế và áp dụng các phương pháp xét nghiệm RT-PCR hoặc kháng nguyên nhanh để kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp, tăng cường các điểm lấy mẫu di động tại các xã, phường, thị trấn.
Sau 12 tháng 9, tiếp tục lấy mẫu để giám sát, đánh giá nguy cơ.
Về việc tiêm vaccine phòng COVID-19, Hà Nội tổ chức tiêm chủng an toàn, hiệu quả theo quy định cho tất cả các trường hợp trong diện được tiêm vaccine phòng COVID-19 hiện đang sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Theo nghị quyết của Chính phủ, các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, vaccine tốt nhất là loại vaccine được tiêm sớm nhất.
Hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng COVID-19 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn, trên cơ sở số vaccine đã được phân giao của Bộ Y tế.
Tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian theo quy định.
Đặc biệt, ưu tiên và lưu ý cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi và các trường hợp có bệnh lý nền, phụ nữ mang thai và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng.
Tổ chức nhiều điểm tiêm, đưa các điểm tiêm đến gần người dân nhất có thể như tại phường, xã, tổ dân phố, thôn, khu phố, không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm chủng, giảm bớt thủ tục hành chính, phát huy năng lực tối đa của các điểm tiêm chủng, ưu tiên tiêm tại chỗ, tiêm cuốn chiếu, tiêm dứt điểm cho từng khu vực theo đơn vị hành chính.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội vừa ghi nhận trường hợp một người đàn ông 53 tuổi từng mắc COVID-19 vào tháng 11 năm 2020 khi còn ở Nga.
hiện tại bệnh nhân không chịu chứng
Tây Hồ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính, hiện tại bệnh nhân không triệu chứng. 4 trường hợp còn lại được ghi nhận là F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Nam, 47 tuổi, ở Hàng Bột, Đống Đa, là F1, xét nghiệm hai lần âm tính, chuyển cách ly tập trung từ ngày 22 tháng 8.
Ngày 6 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Nữ, 44 tuổi ở Quang Trung, Hà Đông, là F1, ngày 5 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Nữ, 12 tuổi, ở Quang Trung, Hà Đông, là F1, ngày 5 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Nữ, 38 tuổi, ở Phú Lương, Hà Đông, là F1, xét nghiệm lần 1 âm tính, chuyển cách ly tập trung từ ngày 3 tháng 9.
Ngày 6 tháng 9, bệnh nhân ho, đau họng được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.585 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó số ca ngoài cộng đồng là 1.566, số ca được cách ly là.
2019. Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Mạnh Thảo, sinh năm 1984, ngụ quận 6, cán bộ công tác UBND phường 2, quận 6.
Về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thành công vụ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 6, bị can Trương Mạnh Thảo đã lợi dụng tình hình dịch COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp, công tác tổ chức tiêm vaccine có sơ hở trong quá trình thực hiện.
đã móc nối, làm hồ sơ cho một số người không thuộc diện được tiêm vaccine.
Đến tiêm vaccine tại một số điểm tiêm chủng trên địa bàn phường 2, quận 6.
Tại cơ quan điều tra, bị can khai nhận trong 4 tháng qua đã móc nối, làm hồ sơ và tổ chức cho gần 20 trường hợp.
Không cư trú trên địa bàn phường 2 và không thuộc diện được tiêm vaccine đến tiêm tại các điểm tiêm chủng.
và thu lợi hơn 10 triệu đồng tiền mặt cùng một số hiện vật có giá trị.
Qua sự việc trên, Ủy ban Nhân dân quận 6 đã có công văn số 2701 ngày 18 tháng 8.
Báo cáo sự việc cho Ủy ban Nhân dân thành phố, Thường trực Quận ủy quận 6.
Bên cạnh đó, đã chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 2 tạm đình chỉ công tác ông Trương Mạnh Thảo.
Cán bộ trật tự đô thị phường và có báo cáo tường trình làm rõ nội dung sự việc.
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể và cá nhân có liên quan đến sự việc trên gửi về Ủy ban Nhân dân quận 6.
Đồng thời, chuyển vụ việc cho Công an quận 6 tiến hành điều tra và xử lý trách nhiệm.
Các cá nhân có liên quan theo quy định pháp luật.
Qua truy vết, ngành y tế tỉnh Quảng Nam.
Ghi nhận thêm 9 người mắc COVID-19 tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Quảng Nam.
Ông Mai Văn Mười, Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Qua truy vết lấy mẫu xét nghiệm, ngành y tế phát hiện thêm 9 trường hợp dương tính.
Với virus SARS-CoV-2 tại Bệnh viện Tâm thần Quảng Nam, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Theo ông Mười, sau khi ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 chưa rõ nguồn lây tại Bệnh viện Tâm thần Quảng Nam.
Ngành y tế địa phương tiến hành lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ nhân viên.
Bệnh nhân đang điều trị ở bệnh viện này.
Trước đó, qua xét nghiệm sàng lọc tại Bệnh viện Tâm thần Quảng Nam.
Ngành y tế địa phương phát hiện một bệnh nhân 25 tuổi, trú tại xã Duy Trinh, huyện Duy Xuyên.
nhập viện ngày 27 tháng 8 và một bệnh nhân 68 tuổi, trú tại xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên.
Nhập viện ngày 9 tháng 8, dương tính với SARS-CoV-2.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 18 tháng 7 đến ngày 6 tháng 9, địa phương này ghi nhận 519 ca bệnh.
Bao gồm 12 ca bệnh cộng đồng, 309 ca lây nhiễm thứ phát đã cách ly tập trung trước khi phát hiện.
Ca xâm nhập từ các tỉnh và 39 ca nhập cảnh.
Thông tin tại phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 8, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết.
Trong tháng 9, dự kiến sẽ có hơn 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19 về Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, dự kiến đến cuối năm 2021.
Việt Nam sẽ có khoảng 90 triệu liều vaccine.
Không tính nguồn vaccine qua chương trình Covax, đã có cam kết nhưng do khan hiếm vaccine nên chưa có kế hoạch cụ thể.
Trong đó, vaccine sẽ về rất nhiều trong tháng 9, dự kiến hơn 20 triệu liều và 70 triệu liều sau đó sẽ về vào các tháng còn lại trong năm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các địa phương triển khai cao điểm tiêm vaccine trong các tháng tới.
Tiến độ tiêm phải đạt 1 triệu mũi mỗi ngày mới hoàn thành kế hoạch.
Trước mắt, Bộ Y tế yêu cầu năm địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội, Bình Dương, Long An và Đồng Nai phải hoàn thành tiêm mũi một trước ngày 15 tháng 9.
Về vaccine cho trẻ em, Thủ tướng đã có chỉ đạo, Bộ đã tích cực làm việc với các công ty cung ứng và sẽ có lộ trình tiêm cụ thể.
Về việc đi lại, hoạt động của người tiêm đủ hai mũi vaccine, ông Long cho biết Bộ Y tế đang nghiên cứu để thí điểm tại một số địa phương phía Nam.
Đồng thời tiếp tục có khuyến cáo về đảm bảo phòng chống dịch.
Lý do là những người tiêm đủ hai mũi vẫn có khả năng mắc bệnh.
Và lây nhiễm cho người khác, dù nguy cơ đã giảm, Bộ trưởng Bộ Y tế cho hay.
Hiện nay, một số tỉnh thành cho biết có tình trạng thiếu một tỷ lệ vaccine Moderna tiêm mũi 2, có ý kiến có thể tiêm mũi 2 bằng loại vaccine khác.
Một quan chức có trách nhiệm về tiêm chủng cho biết, đến nay đã có một địa phương có công văn gửi Bộ Y tế thông báo tình hình thiếu vaccine Moderna tiêm mũi 2 cho người dân đến lịch tiêm chủng.
Theo vị này, do số lượng Moderna có hạn.
Nên ngay từ khi triển khai tiêm chủng vaccine này, Bộ Y tế đã có hướng dẫn cơ sở y tế tiêm theo cặp.
Tức là chỉ sử dụng 1/2 số vaccine được phân bổ để dành số còn lại cho người tiêm mũi 2 khi đến hạn.
Trong bối cảnh hiện nay, các cơ sở tiêm chủng thiếu vaccine Moderna tiêm mũi 2 cần chờ Bộ Y tế hướng dẫn.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng không đồng thuận với việc tiêm trộn vaccine, mà khuyến cáo trong điều kiện thiếu nguồn cung thì có thể tiêm hai vaccine khác nhau cho một người, nhưng chỉ áp dụng ở một số vaccine.
Và cần giám sát chặt do nguy cơ có thể nảy sinh biến chứng cao hơn, quan chức này cho biết.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế mới cho phép tiêm mũi 2 Pfizer cho người tiêm mũi 1 AstraZeneca trong điều kiện thiếu vaccine và phải đảm bảo giám sát chặt chẽ hơn sau khi tiêm.
Với các vaccine khác, hiện chưa có khuyến cáo về việc tiêm trộn lẫn.
Hiện nay, có một số quốc gia đang xem xét đã chuyển sang dùng vaccine COVID-19 khác loại để tiêm chủng liều thứ hai hoặc tiêm mũi tăng cường.
Hồi đầu tháng 8, Thủ tướng Hun Sen của Campuchia có thông báo nước này sẽ dùng vaccine AstraZeneca cho những người đã tiêm đầy đủ hai liều Sinopharm hoặc Sinovac.
Trong khi đó, người đã được tiêm hai mũi của AstraZeneca sẽ được tiêm bổ sung là vaccine Sinovac.
Canada cho phép những người đã tiêm vaccine Pfizer liều 1 sẽ được tiêm vaccine hãng Moderna liều 2.
Tại Đan Mạch, Viện Huyết Thanh Quốc gia thuộc Bộ Y tế Đan Mạch cho biết việc kết hợp vaccine AstraZeneca với liều 2 là Pfizer.
Hoặc Moderna mang lại khả năng bảo vệ tốt hơn.
Trong khi đó, vào ngày 13 tháng 8, các nhà quản lý Mỹ đã cho phép tiêm liều thứ ba là vaccine Pfizer hoặc Moderna cho những người có hệ miễn dịch bị suy giảm.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội chuẩn bị xử lý nghiêm nhiều trang, nhóm sử dụng tên, logo Hà Nội đăng tải thông tin không chính thống của chính quyền thành phố, gây hoang mang dư luận.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cho biết.
Hiện nay, trên mạng xã hội có nhiều trang, nhóm sử dụng tên Hà Nội, thậm chí sử dụng hình ảnh Khuê Văn Các tại Văn Miếu, Quốc Tử Giám, biểu tượng thủ đô Hà Nội đã được quy định tại luật thủ đô.
Các trang nhóm này đăng tải, chia sẻ nhiều thông tin không chính thống, thiếu chính xác về hoạt động của thành phố.
Đặc biệt trong thời gian tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay, việc đăng tải các thông tin không chính xác gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông khẳng định đây không phải trang thông tin chính thống trên mạng xã hội của thành phố Hà Nội.
Đề nghị người dân không chia sẻ, lan tỏa thông tin từ các trang mạng xã hội nói trên.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định. Một số trang, nhóm không chính thống sẽ bị xử lý. Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 7 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế.
Để có những thông tin chính xác nhất các bạn nhé. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.